Chính phủ yêu cầu các bộ ngành phải cắt giảm tối thiểu 50% thủ tục hành chính, đơn giản hóa.
61 điều kiện kinh doanh và 60 thủ tục kiểm tra chuyên ngành trước tháng 6 năm 2019.
Yêu cầu đặt ra là phải cắt giảm thực chất, vậy tại sao hiệu quả chưa được như kỳ vọng?
Thưa quý vị, ngày 21 tháng 8, Văn phòng Chính phủ đã họp với các bộ ngành về tiến độ cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Thủ tục kiểm tra chuyên ngành theo tinh thần của nghị quyết số 02.
Thủ tướng đã yêu cầu các bộ ngành phải nghiêm túc rà soát và báo cáo lên Văn phòng Chính phủ ngay trong tháng 7.
Mặc dù người đứng đầu chính phủ đã đôn đốc các đơn vị nhưng hiệu quả vẫn chưa được như mong đợi.
Tính đến nay, vẫn còn 21 văn bản nợ đọng, trong đó có 6 văn bản nợ đọng quá lâu.
Có văn bản quá hạn từ 1 đến 4 tháng, cá biệt có văn bản quá hạn đến 8 tháng.
Mặc dù có nỗ lực, nhưng các bộ ngành mới cắt giảm được 3.000.
Trên 6.191 điều kiện kinh doanh, 6.776 trên 9.926 thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ cho biết vẫn còn sự nhập nhằng chồng chéo giữa các bộ. Chúng ta vẫn còn cái chuyện là một mặt hàng, một sản phẩm vẫn bị chịu tác động kiểm tra của nhiều đơn vị trong một bộ. Thế rồi một mặt hàng là chịu tác động kiểm tra.
Theo đánh giá của Ngân hàng Thế giới, Việt Nam đã cắt giảm hàng nghìn điều kiện kinh doanh, thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Năm 2017 đã tiết kiệm được 4.000 tỷ đồng, năm 2018 tiết kiệm 6.300 tỷ đồng.
8 trên 16 bộ đã đánh giá tác động kinh tế nhờ rà soát và cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Theo đó, việc này tiết kiệm khoảng 5,84 triệu ngày công, tương đương 872 tỷ đồng mỗi năm.
Hiệu quả lợi ích kinh tế cho đất nước.
Cho người dân và doanh nghiệp rõ ràng như thế, nhưng tại sao việc cắt giảm điều kiện kinh doanh của các bộ ngành vẫn dai dẳng?
Bởi vì có lợi ích nhóm ở trong đấy.
Để nó dẫn đến những cái tình trạng là môi trường kinh doanh của chúng ta bị giảm sút.
Và phát sinh ra những cái việc mà Thủ tướng Chính phủ phải trực tiếp xử lý.
Chính phủ yêu cầu phải cắt giảm tối thiểu 50% thủ tục hành chính.
Đơn giản hóa 61% điều kiện kinh doanh.
Và 60% thủ tục kiểm tra chuyên ngành xuất nhập khẩu, thời hạn là trước tháng 6 năm 2020.
Nếu nhìn vào con số đã cắt giảm thì các bộ ngành rất dễ đạt được thành tích trong báo cáo.
Nhưng thực tế trong 7 tháng đầu năm, có tới 23.100 doanh nghiệp phải tạm ngừng kinh doanh, tăng 15,6% so với cùng kỳ năm trước.
Một trong những nguyên nhân quan trọng là thủ tục pháp lý chưa tạo thuận lợi.
Cho thấy đằng sau con số cắt giảm thủ tục vừa được công bố là hành trình thực sự vất vả của doanh nghiệp.
Khó khăn là vì sao? Khó khăn vì chính cái thể chế.
Hiện nay là cái cơ chế chính sách cho doanh nghiệp công nghệ nó rất nhiều cái bất cập.
Ví dụ như là cái đăng ký các cái sở hữu trí tuệ rất là mất thời gian.
Và nó theo một cái cơ chế là từ ngày xưa.
Tức là nó chưa có cái sự cải thiện đáng kể.
Đã có nhiều cuộc họp của chính phủ được triển khai, đôn đốc các bộ ngành.
Cắt giảm thực chất vẫn là cụm từ được.
Nhắc đi nhắc lại nhiều lần trong mỗi cuộc họp.
Vậy sẽ cần bao nhiêu cuộc họp nữa mới nhìn thấu bản chất câu chuyện này?
Mới đây tại phiên chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã ví tham nhũng vặt như tổ mối phá hoại con đê to.
Nếu ban hành các quy định chung chung hoặc không sửa đổi các điều kiện kinh doanh khó thực hiện.
Thì đó là mảnh đất phát sinh tình trạng vòi vĩnh, tham nhũng vặt.
Vậy đâu là giải pháp cho vấn đề này?
Theo tinh thần của Nghị quyết 02, mục tiêu đến hết năm 2019 có khoảng 30% dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Nghĩa là người dân và doanh nghiệp sẽ thực hiện giao dịch hành chính và thanh toán các loại phí.
Bằng hình thức chuyển khoản, không dùng tiền mặt.
Đây là giải pháp hạn chế tối đa giao tiếp trực tiếp giữa người dân và cán bộ nhà nước.
Giải quyết tình trạng tham nhũng vặt hiện nay.
Cũng phải đẩy mạnh cải cách hành chính, công khai minh bạch.
Và cố gắng làm sao đó ứng dụng các công nghệ thông tin.
Cung cấp cái dịch vụ công mà đến cấp độ 4 cơ.
Cấp độ 3 tức là mới chỉ là đến cái giai đoạn mà cấp độ 4 là trả tiền mà bằng mạng.
Thì lúc đó mới ngăn được cái người thực thi với cái người mà được cung cấp dịch vụ công này.
Thì Chính phủ đang phấn đấu là để mà tăng cường cái này.
Cái câu chuyện là thực thi công việc thế nào.
Thì theo tôi là nó phải từ ý thức từ hai phía.
Ý thức của một người dân, của một công dân hoặc là của một doanh nghiệp.
Là phải có chịu trách nhiệm cho việc đánh giá của mình.
Và thứ hai là những cái nhân viên công quyền đấy cũng phải thay đổi ý thức phục vụ.
Theo như Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam thống kê.
Có 355 văn bản quản lý kiểm tra chuyên ngành rất rộng, khó tra cứu.
Việc ban hành các quy định pháp luật để tăng cường quản lý nhà nước.
Tránh rủi ro là điều cần thiết.
Nhưng không phải doanh nghiệp nào cũng làm ăn kiểu chụp giật không chân chính.
Bởi vậy, hệ thống văn bản pháp luật cụ thể minh bạch sẽ hạn chế tình trạng lách luật tiêu cực.
Chúng ta sẽ công khai minh bạch quá trình hình thành các văn bản pháp quy.
Và trong đó thì chúng ta phải tập làm quen với cái phản biện xã hội.
Chúng ta phải làm dành khó khăn về mình, nhường thuận lợi cho người dân.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân thì mới là chính phủ của dân, do dân và vì dân.
Bên cạnh đó, phải gắn trách nhiệm của người đứng đầu trong việc ban hành thủ tục pháp lý.
Vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Bởi nếu các bộ ngành vẫn giữ lối tư duy xin cho, tư duy lợi ích như hiện nay.
Thì sẽ không có thuốc nào xử lý tổ mối, tham nhũng vặt sẽ tiếp tục làm mục ruỗng.
Phá hủy thành tựu kinh tế bao nhiêu năm qua.